Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị.
Khối không khí lạnh mạnh đã chớm tác động đến phần biên giới của phía Bắc.
Ở Lạng Sơn và Cao Bằng lúc này đã cảm nhận được hơi rét do khí mạnh mang tới.
Trời có mưa và nhiệt độ đang thấp dưới 20 độ.
Đến khoảng 13 giờ chiều nay, không khí lạnh ảnh hưởng tới khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội.
Sau 15 giờ thì gần như cả Bắc Bộ sẽ chịu tác động của khối không khí lạnh.
Di chuyển đến đâu, không khí lạnh làm nhiệt độ giảm mạnh tới đó.
Ở tại khu vực Trung Du, nhiệt độ cao nhất ngày xảy ra trong khoảng từ 8 đến 10 giờ là từ 20 cho đến 22 độ.
Còn ở khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ rơi vào khoảng thời gian từ 10 cho đến 12 giờ là từ 22 cho đến 24 độ.
Sau 13 giờ không khí lạnh ảnh hưởng tới, nhiệt độ miền Bắc sẽ giảm dần.
Và đến 16 giờ chiều nay, ở các tỉnh vùng núi phía Bắc nhiệt độ giảm xuống chỉ còn từ 15 cho đến 17 độ.
Trong khi ở vùng đồng bằng nhiệt độ sẽ hạ xuống dưới 20 độ và trời chuyển rét.
Vượt qua Bắc Bộ, không khí lạnh mới tới miền Trung.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của hoàn lưu phía trước khối không khí lạnh, ngay từ trưa và chiều nay.
Ở các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh, trời đã chuyển sang trạng thái mây nhiều, chiều tối thì có mưa rông trên diện rộng.
Đêm nay vùng mưa sẽ mở rộng xuống Quảng Bình và Quảng Trị.
Và sang đến ngày mai thì suốt một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Phú Yên đồng loạt có mưa.
Thời tiết ngày đầu tuần ổn định nhất vẫn là tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ. Trong ngày hôm nay thì ở cả hai khu vực này chỉ có.
Mưa lác đác ở một vài nơi, lượng nhỏ và thời gian mưa xuất hiện về chiều và tối.
Còn khoảng thời gian trong ngày chủ đạo vẫn là trời nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên là từ 25 cho đến 29 độ, còn tại Nam Bộ nhiệt độ từ 32 cho đến 33 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh, ngày hôm nay gió trên hầu khắp các vùng biển đều tăng cấp.
Ở vịnh Bắc Bộ, sáng gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh, sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió Đông Bắc mạnh ở mức cấp 6, cấp 7, giật cấp 9 khiến cho biển động mạnh, sóng biển cao từ 3 cho đến 5 mét.
Với khu vực phía nam của Biển Đông cũng như vùng biển huyện đảo Trường Sa trong ngày và đêm nay chưa chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh.
Nên gió hướng đông bắc ở mức cấp 4 đến cấp 5, nhưng sang đến ngày mai cũng mạnh lên mức cấp 6 và cũng xảy ra tình trạng biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.